Sau khi hẹn nhau về nhà ông Charles uống rượu, ông Charles đã bị hôn mê và đến ngày hôm sau mới tỉnh thì phát hiện mình đã bị mất tài sản, gồm ví tiền, nhẫn đeo tay, điện thoại di động cùng nhiều tài sản cá nhân, trị giá gần 5.000 đô la Mỹ.
Khi đối tượng Hà Thị Ánh Nguyệt đang di chuyển từ Phú Yên vào thành phố Nha Trang thì bị lực lượng công an bắt giữ và thu hồi toàn bộ tài sản.